Để phục vụ người dân và du khách vui chơi giải trí dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhiều sự kiện và hoạt động hấp dẫn đã được tổ chức trên toàn thành phố Đà Nẵng và tại các khu điểm du lịch.
Do thời tiết nắng nóng nên các khu vui chơi có tắm suối, bể bơi như Hòa Phú Thành, Ngầm Đôi, Lái Thiêu, Suối Hoa rất đông khách.
Tại công viên suối khoáng nóng núi Thần Tài, ngoài các hoạt động tại bể bơi ngoài trời, tắm suối, trượt nước.
Còn có thêm nhiều hoạt động mới như đấu trường bùn, thám hiểm suối.
Khu vui chơi giải trí công viên châu Á tổ chức lễ hội đèn lồng từ ngày 11 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9.
Tổ chức chương trình diễu hành Carnival, nhảy flash mob, vẽ tranh, kính thực tế ảo, đạp xe đạp led.
Cùng nhiều hoạt động vui chơi dành cho trẻ em dịp Trung thu và chuẩn bị bước vào năm học mới.